Nhân dịp hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan, chiều ngày 2 tháng 11 tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ khai trường thương mại hai đường bay của hãng hàng không Vietjet nối Bangkok và Chiang Rai.
Với tỉnh Udon Thani, cùng dự có Phó Thủ tướng Thái Lan cùng đại diện lãnh đạo cấp cao chính phủ hai nước.
Hai đường bay từ Bangkok và Chiang Rai đến Udon Thani sẽ được đưa vào khai thác hàng ngày từ ngày 25 và 26 tháng 11 tới đây.
Với đội bay trên 80 tàu Airbus hiện đại.
Vietjet hiện đã khai thác 150 đường bay trong nước và quốc tế với số lượng trung bình 400 chuyến bay một ngày, vận chuyển đạt gần 100 triệu lượt khách.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ công bố đường bay Bangkok, Đà Nẵng và Phuket, thành phố Hồ Chí Minh của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines.
Việc khai thác đường bay Bangkok Đà Nẵng và Phuket Thành phố Hồ Chí Minh đã đánh dấu định hướng phát triển mạng đường bay của Vietnam Airlines.
Nhằm bắt kịp xu thế kết nối trực tiếp tới các điểm.
Đến du lịch ngoài các sân bay lớn. Đặc biệt trước thềm năm 2020, năm Việt Nam sẽ giữ vai trò chủ tịch luân phiên của Hiệp hội các nước Đông Nam Á ASEAN.
Việc mở rộng mạng đường bay còn là nỗ lực của Vietnam Airlines nhằm phát huy vai trò là cầu nối kinh tế văn hóa giữa Việt Nam với các quốc gia trong khu vực và quốc tế.